Nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế. Tại Hà Giang, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển hàng hóa nhập lậu không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp. Khoảng 1 giờ sáng qua, tại thị trấn Yên Bình, huyện Quang Bình, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang phát hiện xe ô tô tải do Vàng Văn Núi, chú huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang điều khiển.
Trên xe chở 10 thùng bia Dianhu, 180 thùng hạt hướng dương, 670 kg xúc xích, chả mực, củ cải muối cùng nhiều loại gia vị nhãn mác Trung Quốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên và khai nhận được thuê vận chuyển từ thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đến tỉnh Hà Giang để giao cho khách hàng.
Hiện vụ việc đang được xác minh điều tra.
Hơn 4 tấn hàng hóa là thực phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, hết hạn sử dụng, thậm chí đã chuyển màu, bốc mùi hôi thối, chuẩn bị tuồn ra thị trường, vừa được Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Phú Thọ thu giữ và tiêu hủy.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Phú Thọ đã liên tục phát hiện nhiều vụ việc vi phạm trong lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm, thu giữ trên 4 tấn thực phẩm các loại gồm bánh kẹo, sữa, hạt hướng dương, thực phẩm đông lạnh, là gà ủ muối, chân gà, cánh gà, nội tạng động vật, các loại hải sản, giò chả đều không rõ nguồn gốc xuất xứ, hết hạn sử dụng, thậm chí nhiều loại thực phẩm đã biến đổi màu, bốc mùi hôi thối.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã phối hợp với nhà máy chế biến phế thải đô thị Việt Trì thuộc Công ty Cổ phần Xử lý chất thải Phú Thọ tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên theo quy định.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, nhu cầu vận chuyển và tiêu thụ hàng hóa tăng cao. Hoạt động của các loại tội phạm trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại vì thế cũng trở nên phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã triển khai nhiều biện pháp công tác, chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm hoạt động trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Đây là hai phương tiện vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Phú Yên phát hiện, tạm giữ.
Hơn 860 miếng gạch lát sàn, 1.420 miếng gạch ốp tường, 1.500 ấm đun nước siêu tốc mang nhãn hiệu Thái Lan được phát hiện vận chuyển trên xe.
Toàn bộ số hàng hóa trên đều không có hóa đơn chứng tử, hàng hóa do nước ngoài sản xuất, không có dấu hiệu hợp quy, nhãn hàng hóa không đúng quy định.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ liên quan đến hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả bị lực lượng công an phát hiện, xử lý những ngày gần đây.
Các đối tượng này chủ yếu là sử dụng.
Thủ đoạn là quay quần cái hóa đơn khi mua hàng. Thứ hai là sử dụng các phương tiện vận chuyển với tốc độ cao và thay đổi biển số một cách liên tục qua nhiều vùng miền để hòng qua mắt được các lực lượng theo dõi, lực lượng chức năng trong công tác phòng chống buôn lậu.
Cái thứ ba là cái đối tượng thường là hoạt động vào ban đêm, ngoài giờ, nhất là những ngày nghỉ lễ, ngày Tết.
Để mà hoạt động vận chuyển, buôn bán các hàng hóa, hàng lậu, hàng cấm vào địa phận Phú Yên và trung chuyển qua địa bàn tỉnh Phú Yên.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho lực lượng tuần tra kiểm soát nâng cao cái tinh thần trách nhiệm và chú ý kiểm tra kỹ các loại phương tiện, nhất là cái phương tiện chở hàng và xe khách chở hàng hóa trong khoang chở.
Trong kho hàng để mà kiểm tra kỹ và kịp thời phát hiện các trường hợp vận chuyển hàng lậu, hàng cấm và các loại hàng mà không có hóa đơn chứng.
để mà kiểm tra kỷ và kiệp thời phát hiện các trường hợp vận chuyển hàng hàng lậu hàng cắm và các loại hàng không có hóa đơn chứng tư
Phòng Cảnh sát Kinh tế và lực lượng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã phát hiện và phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan xử lý trên 30 vụ vi phạm trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế còn chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra đột xuất một số cơ sở, doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện một số hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh thương mại với các hành vi vi phạm chủ yếu là kinh doanh hàng hóa nhập lậu, vi phạm nhãn hàng hóa. Thời gian từ đây đến những ngày cuối năm.

qua kiểm tra tổ công tác đã phát hiện một số hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh hàng hóa nhập lậu vi phạm nhãn hàng hóa nhập lậu
Thương mại và hàng giả, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, góp phần tạo môi trường kinh doanh lành mạnh, bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân. Mùa Tết năm nay, nguồn cung thủy sản ra thị trường khá dồi dào. Theo dự ước của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, sản lượng cá nước ngọt thu hoạch trong tháng Tết Nguyên đán 2023 đạt khoảng 6,5 nghìn tấn. Nguồn cung dồi dào nên giá các loại cá nước
qua kiểm tra tổ công tác đã phát hiện một số hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh hàng hóa nhập lậu

Vạn thọ, mai vàng từ các thủ phủ trồng hoa đổ về thành phố Hồ Chí Minh tham gia vào thị trường hoa Tết năm 2024.
Tuy nhiên, khác với mọi năm, giá hoa Tết các loại hoa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang bắt đầu giảm do sức mua yếu, thời tiết xấu cũng ảnh hưởng đến chất lượng và giá hoa.
Hiện hoa kiển Tết năm nay đã được các thương lái đưa về thành phố Hồ Chí Minh bán khá nhiều.
Trong đó tập trung nhiều tại những tuyến đường lớn ở thành phố Thủ Đức, đường Bắc Hải.
Đường Thành Thái quận 10 hay bến Bình Đông quận 8.
Tuy nhiên, người mua hoa thời điểm này khá thưa thớt, đặc biệt trời mưa liên tục những ngày qua.
Càng làm thị trường hoa Tết vắng khách.
Giá một chậu hoa hồng năm nay chỉ 150.000 đồng so với giá 200.000 đồng như năm ngoái.
Tương tự cặp cúc mâm xôi chỉ bán khoảng 300.000 đồng so với giá gần 400.000 đồng như mọi năm.
Mồng gà nếu trước bán từ 200.000 đồng mỗi cặp, hiện giảm còn 150.000 đồng.
Theo nhiều người bán hoa kiển năm nay, thời tiết lạnh và mưa liên tục đã làm cho khách hàng ngại đi mua sắm.
Chất lượng hoa giảm nên giá bán cũng không được cao.
Nếu vài ngày tới thời tiết vẫn xấu, người bán buộc phải giảm giá mạnh mới mong bán được hàng.
Dịp Tết Nguyên đán năm 2023, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp, thủ phủ quýt hồng lớn nhất miền Tây.
Với hơn 200 hectare quýt hồng đang vào mùa thu hoạch và dự kiến là sẽ cung cấp khoảng 5.000 tấn quýt hồng.
Cho thị trường phục vụ nhu cầu Tết.
Theo đó, quýt hồng tại Lai Vung thường chỉ thu hoạch mỗi năm một vụ dịp Tết Nguyên đán.
Thời gian thu hoạch lý tưởng là từ 23 âm lịch đến 28 Tết Nguyên Đán.
Sản phẩm được tiêu thụ tại nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước, nhiều nhất tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Theo nhiều nhà vườn, hiện năng suất quýt chỉ đạt mức trung bình 2 4 tấn trên 1.000 m hai sau thời điểm sâu bệnh.
Tuy nhiên giá bán cao, giao động 45.000 đến 70.000 đồng kg.
Điều này khiến người dân phấn khởi, có động lực để tiếp tục duy trì và phát triển vườn.
Năm nay, nhiều nhà vườn trồng quýt hồng ở Lai Vung cũng khai thác thêm dịch vụ du lịch.
Phục vụ nhu cầu tham quan, trải nghiệm và mua sản phẩm của du khách.
Với việc bán vé vào cổng giao động khoảng 30 đến 50 đồng một người.
Người trồng quýt sẽ có thêm nguồn thu.
Dịp Tết Nguyên đán năm 2023 cận kề và năm nay tỉnh Đồng Nai đã trồng gần 17,7 ngàn hecta rau các loại.
Với tổng sản lượng đạt hơn 30.000 tấn, cung cấp thị trường trong dịp này.
Nhiều địa phương đã hình thành được các vùng chuyên canh rau với diện tích hàng chục hectare như cánh đồng rau Tân Yên.
Vùng rau Phúc Nhạc, xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất, vùng trồng rau xà lách gai tại xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Vùng trồng rau hẹ tại xã Suối Nho, huyện Định Quán.
Riêng trong tháng Tết Nguyên đán năm 2023, dự kiến toàn tỉnh Đồng Nai cung cấp khoảng 30.000 tấn rau các loại ra thị trường.
Sản lượng tăng cao hơn các tháng khác trong năm.
Các vùng rau cũng tập trung tăng diện tích các loại rau được ưa chuộng mùa Tết như xà lách, rau gia vị, bắp cải, dưa cải.
Nguồn cung dồi dào nên các loại rau cung cấp cho thị trường mùa Tết có giá rẻ hơn so với các thời điểm khác.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ban hành quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán.
Và thị trường chứng khoán đối với công ty cổ phần chế biến hàng xuất khẩu Long An Lafooco.
Lafooco bị xử phạt 60 triệu đồng do có hành vi công bố thông tin không đúng thời hạn về báo cáo thường niên năm 2021.
Trên hệ thống của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và trên trang thông tin điện tử của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Tiếp đó, Lafooco bị phạt thêm 150 triệu đồng do công bố thông tin sai lệch về khối lượng sở hữu cổ phiếu cuối kỳ.
Của các thành viên hội đồng quản trị tại báo cáo tình hình quản trị công ty 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Về biện pháp khắc phục hậu quả, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã yêu cầu Lafuco.
Buộc phải cải chính thông tin đối với hành vi vi phạm quy định.
Kính thưa quý vị, tặng quà Tết lâu nay vẫn là văn hóa truyền thống được người Việt gìn giữ.
Thay vì là phải săn lùng những sản phẩm độc lạ có giá trị cao như trước kia.
Thì hiện nay những đặc sản vùng miền làm quà tặng đang trở thành xu hướng lựa chọn của người tiêu dùng.
Ghi nhận một cửa hàng tại tp hcm, nhiều đặc sản mang bao bì riêng phục vụ mùa Tết.
Được bày trí đầy đủ trên các kệ hàng.
Đặc biệt các loại sản phẩm hữu cơ đặc sản như khô miếng, các loại mắm.
Rất được người tiêu dùng ở tp hcm ưa chuộng.
Năm nay, như nhiều người nội trợ khác, trong những ngày cận Tết này.
Chị Thanh cũng đang tìm mua một số loại sản phẩm đặc sản để làm quà biếu Tết và sử dụng cho gia đình.
Đặc sản vùng miền tuy như là giá nó cũng phải chăng, ví dụ như là mực khô, tôm khô.
Thì nó cũng sẽ là mang cái đậm sắc của Việt Nam mình.

Mình nghĩ là món quà này là món quà thiết thực á.
Mọi người đều cần đến hết, ai cũng ăn được hết.
Người già và trẻ nhỏ đều ăn được.
Còn các loại bánh thì đôi khi nó dùng nhiều quá rồi.
Nên là mọi người không có thích ăn bánh kẹo nữa.
Thì mua cái này là nó thực dụng thiệt luôn.
Về nhà có thể là ai cũng ăn, mở ra là ăn luôn.
Có thể là chế biến nhanh gọn để ăn trong ngày Tết.
Đại diện một doanh nghiệp chuyên phân phối các sản phẩm đặc sản từ miền.
Để phục vụ cho nhu cầu của khách hàng tại tp hcm cho biết.
Hiện tại đang là thời điểm khách mua quà hay sản phẩm phục vụ cho gia đình dịp Tết.
Các loại đặc sản Tây Bắc như miến nếp, măng khô hay hải sản tươi từ miền Trung.
Cũng có sức mua tăng mạnh.
Một trong những nguyên nhân khiến các loài đặc sản được người tiêu dùng ưa chuộng.
Là tính thiết thực đối với người nhận.
Những cái năm gần đây đó, và đặc biệt như là năm nay thì.
Bakafood là thấy là khách hàng họ hướng tới những cái sản phẩm rất là thiết thực.
Ví dụ như là họ sẽ đặt những cái sản phẩm.
Một hộp khô phải là ngon, một hộp ký cá phải là ngon để tặng.
Mang về để dùng luôn.
Riêng thì những cái mặt hàng mà hướng về hữu cơ organic.
Thì ngày càng được các khách hàng ở thành phố Hồ Chí Minh chọn.
Ví dụ như là những cái mặt hàng khô trâu gác bếp.
Ở Tây Bắc, rồi những cái miếng hữu cơ chẳng hạn.
Những cái măng khô này kia là những cái mặt hàng mà càng ngày thấy là người ta.
Lại càng được lựa chọn nhiều hơn.
Ghi nhận trên mạng xã hội, hàng loạt cá nhân doanh nghiệp cũng rao hàng đặc sản Tết.
với đủ các vùng miền để phục vụ thị trường tp hcm.
Đối với chị Kim Thanh, việc kinh doanh online.
Những đặc sản vùng miền dịp Tết đã diễn ra được 3-4 năm nay.
Đặc biệt là những món truyền thống Tết như bánh tét.
Mặc dù nguyên liệu, chi phí đi lại đều tăng.
Nhưng mức giá vẫn được chị giữ như mọi năm.
Cái việc bán online thì coi như là vẫn bán quanh năm suốt tháng.
Nhưng mà đến Tết, mùa Tết thì sẽ bán những mặt hàng đặc sản của Tết.
Thì mình thường hay bán các đặc sản như là đặc sản của vùng miền Tây.
Tại quê miền Tây như là bánh tét Long An.
Rồi những cái cây lộc bình phong thủy.
Thường là mình phải dặn trước, ví dụ mình dặn nhà vườn.
Hay là mình dặn ở dưới xưởng bánh họ gói bao nhiêu đó, bao nhiêu đó bánh.
Bao nhiêu đó cây thì mình hẹn khách trả trả đơn á.
Thường người ta cũng thích lấy vào khoảng ngày 25, 26 Tết.
Chứ người ta cũng không có muốn lấy sớm.
Giá cả thì cũng không có tăng nhiều, không có tăng đột biến.
Coi như là vẫn giữ giá bình bình như năm ngoái thôi.
Mặc dù hàng đặc sản Tết khá đa dạng và phong phú.
Nhưng người tiêu dùng cũng thận trọng hơn trong việc lựa chọn sản phẩm.
Các loại đặc sản vùng miền có thương hiệu, có chứng nhận OCOP.
Chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Và các chứng nhận khác được người tiêu dùng tin tưởng.
Năm nay, với nguồn hàng phong phú, nguồn gốc rõ ràng.
Đã mang đến nhiều sự lựa chọn hơn cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên do kinh tế khó khăn nên sức mua bị ảnh hưởng.
Các cơ sở kinh doanh hàng đặc sản vẫn kỳ vọng.
Thị trường sẽ sôi động hơn trong những ngày giáp Tết.
Kính thưa quý vị, theo Hiệp hội Thị trường Trái phiếu VBMA.
Tổng giá trị trái phiếu doanh nghiệp đáo hạn trong tháng 1 năm 2022.
Là gần 17.458 tỷ đồng.
Tập trung chủ yếu ở nhóm bất động sản và xây dựng.
Trước áp lực về đáo hạn trái phiếu, thị trường chứng kiến nhiều hình thức.
Tái cấu trúc nợ khác nhau và được áp dụng ngày càng tăng nhiều.
Bởi các tổ chức phát hành và trong đó thì hình thức chuyển đổi.
Sang sản phẩm bất động sản đang được quan tâm khá nhiều.
Fitch Ratings cho rằng và đây là một dấu hiệu khá tích cực.
Cho vấn đề thanh khoản hiện nay của thị trường.
Tuy nhiên thì song song đó cũng không ít rủi ro nhà đầu tư cẩn thận đề phòng.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Để đảm bảo việc thanh toán cho khách hàng đã bị chậm thanh toán.
Và sẽ đến hạn thời gian tới. Bên cạnh việc đưa ra phương án.
Chi trả hợp đồng đến hạn, thị trường xuất hiện hình thức chuyển đổi.
Bất động sản với hai lựa chọn.
Một là nhà đầu tư sử dụng giá trị khoản thanh toán đến hạn.
Để mua ngay các bất động sản và nhận chiết khấu 20.
Theo giá bán niêm yết của chủ đầu tư.
Đối với khoản thanh toán chưa đến hạn, nhà đầu tư có nhu cầu đặt mua.
Thì cũng áp dụng như trên.
Thứ hai là nhà đầu tư có khoản thanh toán đến hạn.
Hoặc chưa đến hạn sử dụng khoản thanh toán để đầu tư các bất động sản.
Của chủ đầu tư kèm theo cam kết mua lại.
Và chính sách ưu đãi lớn, giảm tới 50% theo giá bán niêm yết của chủ đầu tư.
Pháp luật có quy định là nếu mà bên vay vay tài sản là tiền.
Thì khi đến hạn phải trả đủ tiền.
Nếu vay tài sản là vật thì khi đến hạn phải trả đúng vật.
Vật cùng loại đúng số lượng, đảm bảo về chất lượng.
Trừ trường hợp các bên có thỏa thuận khác.
Do đó đây là một trường hợp mà bên vay và bên cho vay.
Có thỏa thuận khác về cái sản phẩm, về cái loại tài sản dùng để trả nợ.
Cho nên nó hoàn toàn phù hợp với quy định pháp luật.
Còn về phía các trái chủ thì trong trường hợp mà bên vay.
Họ đang không có đủ khả năng để thanh toán bằng tiền.
Thì cái việc thỏa thuận như thế này cũng là một phương án.
Mà trái chủ có thể cân nhắc để đảm bảo cái việc.
Là mình có thể thu được cái tiền lại, tiền nợ gốc và nợ lãi.
Dưới hình thức là một cái sản phẩm.
Không chỉ tại Việt Nam, hình thức hàng đổi hàng này.
Cũng xuất hiện ở Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tại hai quốc gia này, trái chủ thường yêu cầu.
hoặc doanh nghiệp phát hành từng nguyện thực hiện
Thanh toán trái phiếu bằng sản phẩm hoặc dịch vụ của họ.
Song làn sóng vỡ nợ trái phiếu doanh nghiệp.
Vẫn diễn ra tại Trung Quốc như thường.
Cái việc áp dụng hàng đổi hàng hiện nay thì rõ ràng là.
Các trái chủ họ gần như là cũng không muốn.
Đó cũng chỉ là một cái phương án cuối cùng.
Tuy nhiên nó cũng không phải là một cái gần như là hiện nay.
Với bối cảnh là chúng ta đang kiểm soát chặt.
Và cái dòng vốn tín dụng vào lĩnh vực bất động sản.
Thì nó cũng có thể được xem là một cái phương án cuối cùng.
Để có thể xử lý hài hòa cho cả hai bên.
Đối với những cái quốc gia khác thì nó cũng khá là tương đồng.
với việt nam ở thời điểm hiện nay
đó là cái thanh khoản của thị trường bác đồng sản
Đang chưa thực sự tốt trở lại.
Và trong cái bối cảnh là 2 năm vừa qua.
thì chúng ta thấy là cái thanh khoản của bác đồng sản
Nó đang khá là trầm lắng.
Như vậy thì để mà chúng ta có thể xử lý được.
Cái vấn đề này mà nó có thể hài hòa cho được cả hai bên.
thì tôi cho rằng nó sẽ phụ thuộc vào cái thanh khoản
Thị trường bất động sản trong thời gian tới.
Theo khuyến nghị của một số chuyên gia.
Nhà đầu tư phải tìm hiểu kỹ tình trạng pháp lý.
Của dự án bất động sản mà doanh nghiệp phát hành.
Muốn đổi hàng.
Bởi nếu không, trái chủ có nguy cơ chuyển sang.
Một tài sản rủi ro khác.
Rủi ro nó nằm ở cái tính pháp lý của việc là.
Trái chủ có được phép nhận cái tài sản đó hay không.
Có cơ sở pháp lý để nhận hay không.
Là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, cái việc nhận này thì là đơn lẻ.
Của từng trái chủ hay nó là thuộc sở hữu chung.
Của các trái chủ.
Trong trường hợp sở hữu chung thì việc phân chia.
Như thế nào để đảm bảo quyền lợi công bằng?
Cho các trái chủ.
Ví dụ như chuyển đổi cho trái chủ các dự án.
Vậy thì trái chủ có được tiếp tục thực hiện hay không?
Hay buộc phải tìm cái đơn vị để mà mua lại.
Cái dự án đó.
Thì những cái quy định hiện nay thì về mặt pháp lý.
Mình chưa có hướng dẫn cụ thể về vấn đề này.
Rõ ràng là đối với người sở hữu.
Người ta vẫn lo ngại nhất rằng là cái tính pháp lý.
Của các dự án đó như thế nào.
Trên cái thị trường bất động sản thì thời gian vừa qua.
Như những cái vụ như là Thủ Thiêm.
Và các vấn đề khác trong các khu vực nội thành lớn.
Thì chúng ta thấy là cái tính pháp lý.
Nó cũng mang tính nhạy cảm.
Và chúng ta cũng chưa có thông suốt được.
Trong cái việc xử lý, đặc biệt nhất là.
Trong liên quan đến các vấn đề về giải tỏa đền bù.
Như vậy thì cái tính tranh chấp hiện nay.
Và chúng ta vẫn chưa có một cái cơ chế.
Để chúng ta xử lý cái vấn đề này.
Tính đến hết tháng 10.
Giá trị trái phiếu bất động sản đang lưu hành.
Có quy mô 445 tỷ đồng.
Tức chiếm gần 34.
Trong tổng giá trị trái phiếu riêng lẻ đang lưu hành.
Theo số liệu của FiinRatings.
Tổng giá trị trái phiếu bất động sản.
sẽ đáo hạn sau ngày mười năm tháng mười một
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Chỉ còn ở mức 21.850 tỷ đồng.
Tuy số dư này không lớn.
Nhưng chiếm đa số.
Bởi các doanh nghiệp chưa niêm yết.
Và hầu như không có thông tin tài chính.
Về tổ chức phát hành.
Và những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.